Hôm nay ngày 4 tháng 11, ngày làm việc thứ 13 kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận về việc thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015 gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo dự kiến chương trình làm việc, Quốc hội sẽ dành thời gian cả ngày để thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015 gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trước đó, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh sẽ trình bày báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về nội dung trên.
Tính đến hết tháng 6 năm 2016, cả nước đã có gần 2.000 xã và hơn 20 đơn vị cấp huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm 2016, dự kiến cả nước huy động được khoảng 263.127 tỷ đồng từ các nguồn để thực hiện chương trình.
trong đó ngân sách trung ương đã bố trí bảy ba trăm bảy mươi bốn tỷ đồng
trong đó ngân sách trung ương đã bố trí bảy ba trăm bảy mươi bốn tỷ đồng từ các nguồn để thực hiện chương trình